Khi xảy ra hỏa hoạn, trường có 12 cô giáo và 118 học sinh.
Phát hiện đám cháy, các giáo viên đã kịp thời di chuyển tất cả học sinh đến khu vực an toàn.
Đồng thời thông báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn công an tỉnh Quảng Trị.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát chữa cháy phối hợp với các đơn vị chức năng và người dân địa phương đã dập lửa chữa cháy.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Thưa quý vị, mặc dù ngành giáo dục luôn xác định công tác đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở giáo dục, nhà trường là rất quan trọng để đảm bảo môi trường an toàn ở tất cả các cấp học.
Tuy nhiên, hiện nay việc tuân thủ đúng thực chất các quy định trong lĩnh vực này vẫn còn chưa đồng đều.
Thậm chí có những nơi còn mang tính đối phó, thiếu hiệu quả.
Đó là đánh giá của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau khi tiến hành kiểm tra thực tế tại một số địa bàn.
Quận Ba Đình, thành.
Phố Hà Nội. Trên địa bàn quận hiện có hơn 100 trường học.
Đa số đều là những trường đã xây dựng và đưa vào sử dụng từ rất lâu, trước khi có luật phòng cháy chữa cháy ra đời.
Đầu năm 2018, qua giả soát, Công an quận cũng đã chỉ ra hàng chục trường học chưa đảm bảo yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó, những vi phạm phổ biến là chưa trang bị hệ thống báo cháy tự động.
Chưa trang bị phương tiện chiếu sáng sự cố và chỉ dẫn thoát nạn.
chưa lắp đặt hệ thống cấp nước
Hệ thống cấp nước chữa cháy ngoài nhà, không đảm bảo tối thiểu hai lối thoát nạn trên từng tầng.
Đến nay, các trường đã tiến hành cải tạo, sửa chữa, nâng cấp và khắc phục các vi phạm.
Có những trường hầu như phải thay đổi, xây dựng lại toàn bộ kết cấu, hạ tầng mới có thể phù hợp với các quy chuẩn hiện hành.
Tuy nhiên thực tế vẫn còn những bất cập liên quan đến quy hoạch đô thị và những nguy cơ tiềm ẩn thường trực trong các nhà trường.
trường học đã xây dựng
Học mà đã xây trước đó hoặc là xây lâu rồi thì.
Theo cái phát triển của xã hội thì hiện tại thì các phụ huynh là cũng mong muốn là lắp thêm các cái thiết bị phụ trợ để phục vụ cho công tác giảng dạy cũng như là điều hòa.
Tuy nhiên thì những cái này thì nó sẽ vượt qua cái tính toán theo cái điện trở của cái đường dây điện mà đã được lắp đặt trước đó.
Thì cũng có thể xảy ra chập cháy, có thể là chập nổ.
Ngoài ra thì đối với cả các trường mầm non thì tôi đánh giá là có thêm một cái nguyên nhân, cái nguy cơ tiềm ẩn.
Là ở cái khu vực bếp, bởi vì là khu vực bếp của các trường mầm non đa số là sử dụng bếp ga.
Nếu như chúng ta không bảo quản những cái bếp ga, cái hệ thống đường ga tốt thì cũng vẫn có thể xảy ra những cái sự cố cháy nổ.
Tháng 5 năm 2019, một vụ cháy cơ sở mầm non tư thục đã xảy ra trên địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội.
Dù vụ việc không gây thiệt hại về người, nhưng hình ảnh người dân bắc thang từ nhà bên cạnh lên tầng 3 để giải cứu các cháu nhỏ bằng cách đưa xuống mái tôn nhà liền kề.
Vẫn là hồi chuông cảnh báo vấn đề đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ đối với các cơ sở mầm non, đặc biệt là những cơ sở mầm non tư thục với quy mô nhỏ.
Theo thông tin thì cơ sở mầm non này chỉ có duy nhất một lối thang bộ và không hề có lối thoát nạn, cũng như các phương tiện chữa cháy khác.
Qua công tác kiểm tra hướng dẫn, cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đánh giá tại nhiều trường công tác phòng cháy chữa cháy đã bị buông lỏng.
Đối với tại các cái cơ sở là các cái nhóm trường mầm non tư thục hiện nay là đa phần là thuê của nhà dân.
Cho nên là không có được cái đầu tư đánh giá về các cái tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn ngay từ khi đầu tư xây dựng.
Trên đây là một cái vấn đề đặt ra đối với cơ quan quản lý nhà nước.
Và cũng như là chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị đối với các cơ quan cấp phép về hoạt động về các cái nhóm trẻ, nhóm trường mầm non để làm sao có cái phối hợp chặt chẽ với cơ quan quản lý nhà nước.
Để hướng dẫn các cơ sở thực hiện đầy đủ các điều kiện an toàn về phòng cháy cháy, cứu nạn cứu hộ trước khi đưa các cơ sở này vào hoạt động.
Và cũng phải xác định nguy cơ các cái nhóm trường này cũng không ngoài các cái nguy cơ mà thường xuyên xảy ra tại các cái nhà dân.
Bởi vì cái mô hình của họ thì cũng như là hoạt động sinh hoạt bình thường của nhà dân.
Thường thì người ta có thể lúc kiểm tra thì nó tốt như vậy, nhưng sau đấy không duy trì, không kiểm tra, không bảo dưỡng, không xử lý những cái sai sót vi phạm về phòng cháy thì cháy nổ vẫn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Những hậu quả do cháy nổ gây ra thì ai cũng có thể biết, nhưng việc tự duy trì, tổ chức công tác phòng cháy chữa cháy thường xuyên, thực chất hay không thì lại là một câu chuyện khác.
Khi có cháy xảy ra, việc thoát nạn đối với học sinh, đặc biệt là bậc tiểu học và mầm non rất khó khăn.
Do đó, công tác phòng ngừa, hạn chế những nguyên nhân có thể trực tiếp gây cháy cần phải được ưu tiên hàng đầu.
Trong những năm trở lại đây, việc lồng ghép kiến thức và kỹ năng về phòng cháy chữa cháy vào chương trình giảng dạy đã được tiến hành ở hầu hết các trường học với nhiều bậc học khác nhau.
Về mục đích, việc làm này là hoàn toàn đúng đắn và có ý nghĩa quan trọng.
Thế nhưng trong quá trình triển khai thực hiện cũng đã có những sự cố không mong muốn xảy ra, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của các em học sinh.
Đây là bài học kinh nghiệm đắt giá, đòi hỏi các nhà trường phải có sự đầu tư, nghiên cứu.
Giúp trẻ có kỹ năng biết kêu cứu và chạy ra khỏi nơi nguy hiểm là một nội dung trong bộ chuẩn phát triển trẻ em 5 tuổi trong chương trình giáo dục mầm non hiện hành.
Tuy nhiên, việc giảng dạy các kỹ năng này trong thực tế không thể tiến hành tùy tiện mà phải có chương trình cụ thể, khoa học, phù hợp với từng lứa tuổi.
Và quan trọng nhất là phải an toàn đối với trẻ nhỏ.
Việc phòng cháy chữa cháy rất quan trọng và hướng dẫn cho mọi người cũng phải biết cách. Ơi.
Nếu không biết cách thì nó sẽ trở ngược lại, tác dụng ngược lại.
Tùy theo từng lứa tuổi, đối với các cháu nhỏ thì chỉ cho xem tranh ảnh hoặc các video clip.
Và không cho thực hành cái kiểu như vậy thì sẽ rất nguy hiểm.
Và nếu có thực hành như vậy phải những đối tượng lớn, thế và có cái biện pháp an toàn trong quá trình tổ chức thực hiện.
Với trẻ nhỏ thì ta làm thế nào để cho các con chỉ là diễn tập thoát nạn chứ không phải là đốt một đám cháy lên để lại gây ảnh hưởng đến các con.
Ví dụ như trường tôi.
Khi mà một năm tôi diễn tập một lần thì tôi chỉ là gì ạ? Chỉ đạo các cô là tạo khói ở một cái khoảng trống nào đó.
Sau đó thì có hô hào để các con có những cái kỹ năng cô đã dạy và thoát nạn như thế nào cho đúng cách.
Chứ không phải là mang lửa hoặc là bất kể một cái gì nó nguy hiểm đến cho trẻ.
Thực tế, việc trang bị các kỹ năng sống cho trẻ là rất cần thiết.
Thế nhưng, việc tuyên truyền phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các cơ sở giáo dục vẫn gặp những khó khăn nhất định.
Khi cô giáo không hiểu sâu về chuyên môn phòng cháy chữa cháy, không có giáo trình riêng biệt.
Quá trình đào tạo không thường xuyên nên khi gặp trường hợp cụ thể còn lúng túng.
Đánh giá rõ những hạn chế tồn tại trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các trường học trên địa bàn.
Thời gian qua, công an các quận, huyện của thành phố Hà Nội đã tổ chức tuyên truyền, phổ biến kiến thức.
Cho đội ngũ ban giám hiệu, giáo viên của nhà trường.
Mục đích là trang bị thêm những kỹ năng cho đội ngũ giáo viên.
Hạn chế việc dạy và học phòng cháy chữa cháy một cách tự phát, thiếu khoa học và hình thức.
Không chỉ tập trung đẩy mạnh nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa.
Đối với các giáo viên và học sinh, việc nắm được các kỹ năng xử lý sự cố khi có cháy, nổ xảy ra cũng rất quan trọng.
Cùng chúng tôi theo dõi một buổi tuyên truyền hướng dẫn kỹ năng xử lý sự cố.
Đảm bảo an toàn cho học sinh.
Bậc mầm non của Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội ngay sau đây.
Truyền đạt dễ hiểu với những tình huống thực tế hàng ngày.
Những buổi học trang bị kỹ năng phòng cháy chữa cháy như thế này đã trở nên rất gần gũi đối với các em học sinh, kể cả bậc học mầm non.
Khi xảy ra cháy tại các trường mầm non, việc thoát nạn cho thầy cô và trẻ nhỏ cần phải được ưu tiên hàng đầu.
Các cô rất là bình tĩnh và các con ấy là phải tuyệt đối nghe theo cái sự hướng dẫn.
Của các cô trong cái quá trình các cô dẫn các con thoát ra, chạy ra bên ngoài.
Trước khi bước chân ra khỏi cửa, các con nhớ lấy một cái khăn mặt của mình.
Sau đó chúng ta che lên mặt như thế này để chúng ta chạy.
Khi các con che cái khăn mặt đã được tẩm ướt này lên mặt chạy.
Thì lúc đó chúng ta sẽ hạn chế được một phần nào đó khói xâm nhập vào người chúng ta.
Đối với các giáo viên, sau khi hướng dẫn học sinh thoát nạn an toàn ra khỏi các khu vực xảy ra sự cố.
Cần tiếp tục tiến hành công tác rà soát, kiểm đếm.
Đảm bảo kịp thời phát hiện những trường hợp còn mắc kẹt.
Nếu như mà chẳng may có một con nào đó sót lại trong cái quá trình mà chúng ta vận động thoát nạn ra bên ngoài.
Lúc đó các cô phải nhanh chóng báo cáo lại cho ban giám hiệu.
Nhanh chóng báo lại cho lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy đang có mặt tại hiện trường lúc đó.
Và khi chúng tôi nhận được cái thông tin này.
Chúng tôi sẽ khẩn trương đưa lực lượng lên tìm kiếm và đưa người bị nạn ra bên ngoài một cách an toàn nhất.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo.
Các em học sinh không sử dụng, tiếp cận các vật dụng dễ cháy nổ.
Khi xảy ra đám cháy, ưu tiên việc thoát nạn và báo tin cho người lớn để có phương án chữa cháy kịp thời.
Đến đây thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Hy vọng rằng công tác phòng cháy chữa cháy tại các trường học sẽ luôn được các nhà trường quan tâm.
Duy trì, tổ chức hiệu quả, thực chất và thường xuyên.
Góp phần xây dựng môi trường giáo.
Dục an toàn, thân thiện để mỗi ngày đến trường của các em học sinh thực sự sẽ là một ngày vui.